Đại dịch Covid-19 tạm lắng chưa được bao lâu thì nay lại bùng phát, khó khăn chồng chất lên các hộ kinh doanh khi chưa kịp phục hồi thì lại gặp phải đợt dịch mới.
Tuy nhiên với quyết tâm của mình, họ đã và đang hàng ngày vượt khó trong nỗ lực vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Chợ Đồng Xuân, một trong những trung tâm buôn bán lớn của cả Hà Nội và miền Bắc.
Là người đã có thâm niên bám trụ ở chợ hơn 12 năm, người phụ nữ này với gánh xôi nhỏ của mình đã quen thuộc với những người dân quanh đây.
Đại dịch bùng nổ, gánh hàng đơn sơ phải nép sang một bên.
Khi dịch tạm lắng, nhịp cuộc sống dần đập trở lại, nhưng chưa được bao lâu thì dịch lại bùng phát, mang về nỗi lo của những ngày giãn cách đầy khó khăn.
Người ta cũng cấm thì nghỉ chợ luôn, cho nên là ở nhà chả có công ăn việc làm gì hết.
Hai vợ chồng ở nhà chỉ có nhìn nhau thôi. Khỏi được dịch thì cũng khổ.
cái thứ thứ nhất là không có dịch
Cái thứ hai nữa là kinh tế mọi người nó cũng khác hẳn.
Nằm phía đối diện cổng chợ, gia đình này đã có ba đời làm hương truyền thống. Do dịch mà công việc kinh doanh nhiều phần vất vả.
Đợt dịch trước là nhà tôi đã đóng cửa hàng, không bán hàng một tháng, ở trong nhà chiêu tiêu tiết kiệm.
Giảm thu nhập đồng nghĩa với khó khăn, nhưng với những tiểu thương này chỉ cần làm tốt việc hôm nay rồi cùng nhau chống dịch là mọi chuyện sẽ ổn. Cũng nhắn mọi người là chịu khó đeo khẩu trang. Trước tiên là đeo khẩu trang tốt hơn đeo máy thở. Mà ở nhà.
Đi vào nghỉ dưỡng 14 ngày. Tính mạng con người là trên hết, đâm ra là nhiều khi đồng tiền nó cũng không đem lại cho mình cái sự an toàn của bản thân, thế nên là tránh tiếp xúc, cũng không đi lại nhiều. Đại dịch xảy ra khiến cả nước phải đối mặt với một nỗi lo lớn.
Và trong nỗi lo chung ấy.
Những tiểu thương này cũng đang ngày ngày chống chọi với những khó khăn trong một nỗ lực vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.